Sau khi ghi nhận thêm 10 ca dương tính với COVID-19 trên địa bàn, công tác phòng chống dịch bệnh tại các cơ sở công nghiệp tại Phù Yên, tỉnh Sơn La đã và đang đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn các biện pháp phòng tránh, tăng cường kiểm tra và giám sát, không để dịch bệnh xâm nhập, ảnh hưởng tới hoạt động sản xuất, kinh doanh của các đơn vị.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh TV tại Sơn La.
Công ty này có 3 cơ sở sản xuất với hơn 2.500 công nhân làm việc, trong đó có 11 công nhân là người nước ngoài.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19, công ty đã nhanh chóng triển khai các biện pháp giãn cách, chuẩn bị đầy đủ máy đo thân nhiệt, khẩu trang y tế, nước khử khuẩn.
Chủ động nắm bắt thông tin về các mối quan hệ giữa lao động đang làm việc với người nhà, người địa phương đi làm ngoài tỉnh.
Quán triệt lao động hạn chế tiếp xúc với người khác ngoài giờ làm việc.
Công tác phòng chống dịch đối với công ty cổ phần Dược Hà trên địa bàn Phú Yên.
Chúng tôi triển khai từ rất sớm, từ ngay từ đầu năm 2020 chúng tôi đã kịp thời thành lập cái ban chỉ đạo phòng chống dịch tại nhà máy.
Cũng như là thành lập các tổ Covid cộng đồng, xây dựng cái kế hoạch, phương án để chống dịch.
Đặc biệt là suốt trong năm 2020 thì chúng tôi là giữ được đảm bảo cái sản xuất ổn định và an toàn tuyệt đối trong nhà máy, không có vấn đề gì xảy ra với công tác chống dịch.
Hiện nay trên địa bàn huyện Phù Yên hiện có 3 đơn vị sử dụng nhiều lao động với tổng số gần 3.000 lao động.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Trước tình hình trên, Công an huyện Phù Yên đã tăng cường lực lượng trực tiếp xuống cơ sở, làm tốt công tác kiểm tra, tuyên truyền, hướng dẫn các đơn vị chấp hành nghiêm các quy định của Bộ Y tế.
Qua đó chấn chỉnh kịp thời các đơn vị trong phòng chống dịch.
Công an huyện Phù Yên đã phân công cán bộ hướng dẫn phối hợp với ban giám đốc các doanh nghiệp trên địa bàn huyện.
Nhất là doanh nghiệp có nhiều công nhân, nhằm tuyên truyền phổ biến hướng dẫn công nhân tăng cường công tác nắm quản lý chặt chẽ về người nước ngoài tại doanh nghiệp.
Chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng xây dựng kịch bản ứng phó với mọi tình huống dịch có thể xảy ra.
Tăng cường công tác nắm tình hình hoạt động của các doanh nghiệp, nhất là tình hình sản xuất, tập trung tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho sản xuất, nắm tâm tư nguyện vọng của công nhân.
Chú ý là những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để đề xuất với cấp ủy chính quyền các cấp có biện pháp hỗ trợ.
Qua đó tạo điều kiện thuận lợi nhất và tâm lý yên tâm cho công nhân sản xuất.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, chủ doanh nghiệp, nhà máy, xí nghiệp phải thường xuyên tự đánh giá việc thực hiện các yêu cầu.
Biện pháp phòng chống dịch, đánh giá nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19 tại nơi làm việc và quản lý chặt công nhân, người lao động của mình.
Huyện Phù Yên quyết tâm chỉ đạo.
Không để lọt, bỏ sót người đi từ vùng dịch về, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định, không khai báo trung thực.
Góp phần ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn và các cơ sở công nghiệp.